Tiếp tục chuyến công tác tại Lạng Sơn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã có buổi làm việc với lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn.
Thủ tướng đã làm việc với lãnh đạo tỉnh về tình hình kết quả thực hiện các mục tiêu.
nhiệm vụ nghị quyết đại hội đảng bộ tỉnh lạng sơn lần thứ mười sáu nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Lạng Sơn có nhiều khó khăn của tỉnh miền núi, biên giới, điểm xuất phát của nền kinh tế thấp.
Quy mô kinh tế còn nhỏ, kết cấu hạ tầng còn kém, chất lượng nguồn nhân lực hạn chế.
Sản xuất nông nghiệp còn manh mún, phân tán, các cơ chế chính sách chưa đủ mạnh để khai thác.
Tiềm năng lợi thế đã ảnh hưởng trực tiếp đến phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng lưu ý cần phải dựa vào thị trường lớn.
Đó là thị trường Trung Quốc, núi liền núi, sông liền sông, có quy mô và nhu cầu lớn.
Hiện tuyến cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn còn 43 km nữa, Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải.
Chủ trì phối hợp với tỉnh Lạng Sơn thống nhất phân nguồn đầu tư một cách hợp lý.
Để sớm kết nối Lạng Sơn cửa khẩu Hữu Nghị, Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với Bộ Tài chính.
Xem xét đề xuất phương án hỗ trợ dự án ngân sách nhà nước, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Trong đầu tư trung hạn dự phòng sắp tới. Về khu du lịch Mẫu Sơn, Thủ tướng cho rằng đây.
Là khu du lịch nhiều tiềm năng cần phải tập trung đầu tư để có thể khai thác. Thì 14B đã thông xe rồi, nhưng mà cái đoạn mà mở rộng ra đó thì tôi đề nghị các đồng chí cố gắng tập trung làm cái này cũng là quốc lộ. Thì hôm nay giao cho Bộ Đầu tư chủ trì cùng Bộ Giao thông Vận tải xử lý tốt để mà cái đường nó có sẵn rồi, bây giờ chỉ mở rộng nâng cấp để đi.
Về đề xuất tạo điều kiện cho Chima xuất khẩu dược liệu thì Thủ tướng đồng ý để sửa nghị định.
Cho xuất khẩu dược liệu qua cửa khẩu Chi Ma thông qua nghị quyết của chính phủ. Vì cái dược liệu của mình rất quan trọng đó chứ. Dược liệu đây là một cái thế mạnh. Các ông thấy đang cái hội chợ, cái triển lãm đó thì dược liệu của Lạng Sơn thì rất lớn, mà chúng ta chỉ nhập về nhiều chứ còn xuất khẩu ít, chúng ta có điều kiện để mở ra.
Thủ tướng đề nghị Lạng Sơn phát triển kinh tế, nhất là kinh tế đối ngoại kết hợp với giữ gìn quốc.
Phòng an ninh, chống buôn lậu gian lận thương mại, tinh thần là tạo điều kiện thuận lợi cho.
Kinh tế cửa khẩu phát triển nhưng cũng phải kiểm tra kiểm soát tốt.
Không để phức tạp xảy ra.